Liên quan đến việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội yêu cầu chủ động nắm rõ tình hình lao động Trung Quốc về quê dịp Tết và quay trở lại Việt Nam làm việc.
Theo đó, Sở Lao động Thương binh và Xã hội các tỉnh, thành phố phối hợp với các cơ quan có liên quan.
Để nắm rõ số lượng người lao động Việt Nam đi làm việc tại Trung Quốc, đặc biệt là ở các vùng của Trung Quốc đã công bố có dịch.
Để có biện pháp tuyên truyền kịp thời khuyến cáo cho người lao động tránh đi vào vùng có dịch.
Chủ động nắm rõ tình hình lao động Trung Quốc về quê dịp Tết và trở lại Việt Nam làm việc.
Phối hợp với ngành y tế cách ly người lao động về nước từ vùng có dịch.
Phối hợp với cơ sở y tế cách ly người bệnh nhiễm hoặc nghi ngờ nhiễm ncov.